Đoàn công tác của Ban Nội chính Trung ương do đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Nội chính Trung ương dẫn đầu đã có buổi làm việc với tỉnh Bình Phước.
Về công tác nội chính, cải cách tư pháp và phòng chống tham nhũng.
Tại buổi làm việc, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương nhấn mạnh.
Thời gian tới, Bình Phước cần tập trung kiện toàn tổ chức bộ máy, đẩy nhanh tiến độ.
Nâng cao chất lượng giải quyết các vụ án và thi hành án.
Quan tâm xử lý các vụ tranh chấp dân sự.
Đây là lĩnh vực dễ oan sai và rất dễ xảy ra tiêu cực.
Đẩy nhanh tiến độ, chất lượng xét xử các vụ án tham nhũng.
Tăng cường phối hợp giữa các cơ quan tố tụng, giải quyết có hiệu quả khiếu nại tố cáo trong hoạt động tư pháp.
Đồng thời nâng cao chất lượng tranh tụng của các luật sư tại các phiên tòa.
Tỉnh Bình Phước cần nâng cao trách nhiệm người đứng đầu, lãnh đạo quản lý trong công tác phòng chống tham nhũng.
Chỉ đạo tăng cường thanh tra kiểm tra, siết chặt kỷ cương.
Nhất là trong lĩnh vực đất đai, quản lý rừng, đặc biệt tập trung ngăn chặn tình trạng tham nhũng để xử lý nghiêm.